các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chiếm đoạt hơn 3 tỷ đồng.
Khi du khách phải lòng những chiếc ghe xuồng ở miền Tây.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là một số thông tin chính sẽ có trong chương trình ngày hôm nay, còn bây giờ là phần tin chi tiết.
Thưa quý vị, sáng ngày 7 tháng 4, Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đã bắt khẩn cấp Phạm Hoàng Long sinh năm 2000, chú phường Phước Ninh, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Long được xác định là nghi phạm chính của vụ ẩu đả xô xát khi ăn nhậu, khiến một nam thanh niên tử vong trên địa bàn.
Trước đó khoảng 20 giờ ngày 6 tháng 4, Phạm Hoàng Long và anh TVQ sinh năm 1999, tạm trú quận Sơn Trà.
Cùng ba thanh niên khác đến ăn nhậu tại quán BL, đường Trưng Nữ Vương, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Trong lúc ăn nhậu, hai bên xảy ra cự cãi xô xát. Bị Quy đánh, Long bực tức đập bể chai bia rồi tấn công vào vùng cổ của anh Quy.
Cú đâm trúng vào động mạch cổ khiến nạn nhân mất nhiều máu, tử vong trên đường đi cấp cứu. Sau khi gây án, đối tượng đã trình diện cơ quan công an.
Lãnh đạo công an quận Hải Châu cho hay, đối tượng Phạm Hoàng Long là nhân viên IT, chưa có tiền án tiền sự.
Hung thủ và nạn nhân là bạn học cùng với nhau, vì mâu thuẫn nhất thời tại bàn nhậu mà gây nên sự việc đáng tiếc.
Ở trong trại tạm giam, những cánh tay phải của bà Trương Mỹ Lan, nguyên các lãnh đạo SCB đều nghẹn lòng khi nghĩ tới cha mẹ già, vợ con đang phải gánh chịu.
Hậu quả do mình gây ra. Theo cáo buộc, bà Trương Mỹ Lan nắm giữ 91,5% cổ phần của ngân hàng SCB, qua đó trở thành cổ đông có quyền lực.
Từ đó bà Lan đã thao túng toàn bộ hoạt động của SCB, trong đó có việc tuyển chọn và bố trí nhân sự thân tín của mình vào các vị trí chủ chốt tại đây để dễ bề điều khiển.
Các vị trí lãnh đạo tại SCB là Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc, Phó Tổng Giám đốc, được bà Lan trả lương từ 200 đến 500 triệu đồng mỗi tháng, tùy từng vị trí hoặc mối quan hệ.
Được dựng lên bởi bàn tay của bà Lan nên đa phần các lãnh đạo của SCB đều là bù nhìn, không có trình độ cao. Chính vì vậy, tất cả dàn lãnh đạo của SCB, từ cựu chủ tịch hội đồng quản trị Bùi Anh Dũng.
Tới Tổng Giám đốc Võ Tấn Hoàng Văn, quyền Tổng Giám đốc Trương Khánh Hoàng, Phó Tổng Giám đốc Trần Thị Mỹ Dung đều khai rằng đã làm theo chỉ đạo của bà Lan.
Theo báo cáo của đoàn thanh tra Ngân hàng Nhà nước, trình độ quản trị của các lãnh đạo SCB là rất yếu, không theo quy định của Ngân hàng Nhà nước, phải làm theo chỉ đạo của Trương Mỹ Lan.
Trình độ yếu kém nhưng được nhận nhiều bổng lộc nên các bị cáo răm rắp làm theo yêu cầu của bà Lan, trượt vào vòng xoáy tội lỗi. Và rồi họ đã phải trả một cái giá rất đắt.
Ân hận, tiếc nuối, nhưng tất cả đã quá muộn màng. Cựu Tổng Giám đốc SCB Võ Tấn Hoàng Văn nghẹn giọng nói, muốn những người bên ngoài nhìn vào bài học thượng tôn pháp luật này.
Mà giữ tinh thần trong quá trình làm việc, kinh doanh để bảo vệ cho chính bản thân mình.
Theo bị cáo Văn, tất cả việc xảy ra thời gian qua đem đến cho nhiều người bài học lớn và có giá trị.
Bị cáo Văn xót xa nói, bị cáo cầu xin được sự tha thứ. Sự tha thứ đó dành cho bị cáo và 85 bị cáo khác, cũng chính là sự tha thứ của hội đồng xét xử cho 86 gia đình.
Cho bậc làm cha mẹ, cho hàng trăm đứa trẻ chờ mong cha mẹ trở về, với một câu hỏi đau đớn: sao cha mẹ lâu quá không về với con?
Dù biết rõ các khoản vay của bà Trương Mỹ Lan, Tập đoàn Vạn Thịnh Phát vì đều có điểm chung là ký khống thủ tục, hợp thức hồ sơ cho vay giải ngân.
Rút tiền theo chỉ đạo của vị cổ đông quyền lực chứ SCB không thẩm định, nhưng Võ Tấn Hoàng Văn vẫn ký các tờ trình, biên bản họp đồng ý cho vay.
Cơ quan điều tra xác định từ ngày 18 tháng 11 năm 2013 đến ngày 11 tháng 12 năm 2013, bị cáo Văn đã ký hợp thức hồ sơ cho 290 khoản vay.
Gây thiệt hại cho SCB số tiền.
Dưới sự chỉ đạo của bà Lan, bị cáo Trương Khánh Hoàng đã ký 253 tờ trình tái thẩm định, 349 biên bản họp hội đồng kinh doanh và đầu tư hội sở.
Tờ trình của Tổng Giám đốc trình Hội đồng Quản trị, đồng ý cho 270 khách hàng là các cá nhân, pháp nhân thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát vay 386 khoản tại SCB.
Hành vi phạm tội của Trương Khánh Hoàng đã giúp Trương Mỹ Lan chiếm đoạt số tiền hơn 182.800 tỷ đồng.
Gây thiệt hại cho SCB số nợ lãi phát sinh hơn 65 tỷ đồng.
Thừa nhận và cũng biết rằng những lỗi lầm đó gây ra hậu quả to lớn.
Đứng trước tòa, bị cáo Trương Khánh Hoàng đã tự đặt ra câu hỏi cho chính bản thân, tại sao mình lại sai như vậy?
Với giọng nói buồn bã, pha lẫn ẩn hận, bị cáo Hoàng bày tỏ.
Tới một ngày, bị cáo nhận ra tuổi trẻ của mình quá nông nổi và bồng bột để lao vào cuộc sống mưu sinh, đánh mất mình và không biết mục đích cuộc đời là gì.
Đây là một bài học đắt giá.
Nếu có cơ hội trở về, bị cáo muốn là một công dân bình thường, là người con của cha mẹ hai bên, người chồng tử tế và người cha gương mẫu.
Còn bị cáo Nguyễn Ngọc Tú, Phó Giám đốc SCB chi nhánh Cống Quỳnh ân hận nói.
Bị cáo mang nặng sự hối hận khi là một phần gây ra hậu quả quá lớn trong vụ án.
Trong trại tạm giam, bị cáo vô cùng đau lòng khi vợ phải gồng gánh trách nhiệm với gia đình.
Một mình chăm sóc con, bố bị tai biến liệt nửa người 3 năm nay.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác.
Công an thành phố Hải Phòng thông tin, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã quyết định tạm giữ ba đối tượng.
Nguyễn Thanh Huyền, sinh năm 1986, ở phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng.
Bùi Thị Ngọc Bích sinh năm 1988, ở phường Minh Khai, quận Hồng Bàng.
Và Vũ Hoàng Cường sinh năm 1982 ở phường Hải Thành, quận Dương Kinh để điều tra về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó vào đêm 4 tháng 4, ba đối tượng trên cùng một nhóm người khác tổ chức sử dụng ma túy.
Tại một căn biệt thự sang.
Trọng của Nguyễn Thanh Huyền trong khu đô thị sang trọng trên địa bàn phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Thời điểm này, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với các đơn vị đột kích bắt quả tang 12 đối tượng.
Nam, 5 nữ.
Qua kiểm tra, cảnh sát ghi nhận 9 trên 12 đối tượng dương tính với ma túy.
Đồng thời thu giữ tại hiện trường 0,13 gam ma túy dạng ketamin và một số tăng vật liên quan.
Trong số các đối tượng bị tạm giữ và các đối tượng liên quan vụ án.
Có người công tác trong các đơn vị.
Trực thuộc Công an Hải Phòng.
Vụ việc đang được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Hải Phòng tiếp tục điều tra, mở rộng và xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, vào chiều 6 tháng 4 vừa qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Vừa phát hiện bắt giữ nhóm đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản chuyên nghiệp.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương phát hiện triệt xóa một nhóm đối tượng.
Do Hồ Hoàng Hôn, sinh năm 1973, ngụ tp Hồ Chí Minh cầm đầu.
Thực hiện hành vi lừa đảo với thủ đoạn rất tinh vi.
Có phân công vai trò nhiệm vụ cho một số đối tượng khác nhau.
Theo điều tra, các đối tượng đưa ra các thông tin giả về việc sở hữu đá thiên thạch và sừng tê giác.
Tìm bán cho những người nhẹ dạ cả tin để chiếm đoạt tài sản có giá trị lớn.
Bằng thủ đoạn cho người bị hại xem các đoạn video về đối tượng.
Dàn dựng về đồng hủy kính, kim loại có tính năng đặc biệt.
Thiên thạch có kích thước nhỏ nhưng khối lượng lớn, phát ra ánh sáng lạ mắt.
Các đối tượng đã tiếp cận rụ rỗ lừa ông LVL sinh năm một nghìn chín trăm.
Ngụ tỉnh Bình Dương, chuyển tổng số tiền hơn 3 tỷ đồng để tham gia đường dây mua bán thiên thạch.
Mở rộng điều tra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương đã bắt giữ đối tượng Tô Vũ Tiến.
Sinh năm 1970, quê tỉnh Tây Ninh, là một trong những đồng bọn của Hồ Hoàng Hôn.
Về hành vi lừa bán sừng tê giác giả cho ông LVL.
Quá trình bắt giữ các đối tượng trên, công an đã thu giữ các tăng vật gồm.
Bảy vật có hình dạng.
Giống sừng động vật.
Các đối tượng nói với người bị hại là sừng tê giác.
Một khối kim loại màu đen có hình dạng chưa xác định.
Các đối tượng nói với người bị hại là Đồng hủy kính.
Một vật có hình dạng giống như quả trứng cút màu cam.
Các đối tượng nói với người bị hại là Ngọc ốc giác.
Qua làm việc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án và khởi tố bị can.
Đối với Hồ Hoàng Hôn và Tô Vũ Tiến để tiếp tục xác minh làm rõ xử lý nghiêm theo quy định.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật được.
Mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Ngày 6 tháng 4 vừa qua, Công an tỉnh Tây Ninh cho biết đã hoàn tất các bước khám nghiệm.
Để điều tra nguyên nhân vụ nổ máy sản xuất tinh bột sắn khiến 4 người thương vong.
Tàu hàng bốc cháy dữ dội trên đường ray ở Nam Định.
Vụ nổ xảy ra hồi dạng sáng ngày 5 tháng 4 tại nhà máy sản xuất tinh bột sắn.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Trường Thịnh ở ấp 1 xã Suối Ngô, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Cụ thể vào thời điểm trên đã xảy ra chập điện trong phòng đóng gói bao bì.
Do đây là phòng kín khiến ống dẫn bột nổ tung.
làm các thiết bị trong phòng đóng kín văng trúng bốn công nhân đang làm việc tại nhà máy.
Ba công nhân bị thương nặng gồm chị Nguyễn Thị N, 52 tuổi, ngụ xã Tân Đông, huyện Tân Châu.
Anh ID 41 tuổi, ngụ xã Ia Xie, huyện Sa Thầy, tỉnh Con Tum.
Và anh Rơ Châm Quy, 35 tuổi, ngụ xã Cờ Rai La Khai, huyện Ia Cờ Rai, tỉnh Gia Lai.
Được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm.
Đáng tiếc cả ba nạn nhân bị thương nặng nói trên đã tử vong tại bệnh viện do vết thương quá nặng.
Riêng chị Nguyễn Thị Bích Hát, 52 tuổi, ngụ xã Tân Hội, huyện Tân Châu bị thương nhẹ.
Tối 6 tháng 4 vừa qua, Công an thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Đơn vị vừa tạm giữ hình sự hai đối tượng để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Công an phường Điện An, thị xã Điện Bàn nhận được trình báo của ông DHT.
Sinh năm 1960, chú tỉnh Bình Thuận, về việc bị kẻ gian lấy trộm 50 triệu đồng để trong xe ô tô cá nhân.
Theo ông Tê, xe ô tô của ông đậu trước một quán cà phê ở phường Điện An từ chiều ngày ba tháng.
Trên xe có 50 triệu đồng tiền mặt để trong chiếc vali.
Đến sáng bốn tháng 4 thì phát hiện mất số tiền trên.
Ngay sau khi nhận được thông tin, đội cảnh sát hình sự công an thị xã Điện Bàn.
Đã phối hợp công an các xã phường ra soát địa bàn, khoanh vùng đối tượng.
Xác định được thủ phạm là Đỗ Phú Mẫn, sinh năm 1994 và Đỗ Phú Thái, sinh năm 1992.
Cùng chú thôn Kỳ Lam, xã Điện Thọ, huyện Điện Bàn.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Công an thị xã Điện Bàn đã thu hồi toàn bộ tăng vật là 50 triệu đồng.
Và tạm giữ hình sự hai đối tượng để tiếp tục điều tra.
Sáng 7 tháng 4, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Hưng Trạch cho biết.
Chiều 6 tháng 4, trên địa bàn có một học sinh lớp 9 bị đuối nước, tử vong khi đi tắm đập.
Khoảng 16 h 15 phút ngày 6 tháng 4, em Nguyễn Xuân V, sinh năm 2000.
Trú tại thôn Phú Lập, xã Hương Trạch, là học sinh lớp 9 trường Trung học cơ sở Hương Trạch.
đi tắm với một số bạn ở khu vực suối Rào Rồng thuộc thôn Phú Lễ, xã Hương Trạch.
Trong lúc tắm, em V.
Không may bị đuối nước, được các bạn còn lại cố gắng cứu.
Nhưng khi đưa được lên bờ thì em V đã tử vong.
Tối 6 tháng 4 vừa qua, các lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh Bình Định đã phong tỏa hiện trường.
Điều tra nguyên nhân nữ sinh viên tử vong tại một nhà trọ trên địa bàn phường Ngô Mây.
Nạn nhân tên là NTTV, 19 tuổi, quê Gia Lai.
Sinh viên của một trường đại học tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, chủ nhà trọ phát hiện em V tử vong.
Trong tư thế bị ngã cầu thang.
Nên lập tức trình báo công an phường Ngô Mây.
Nhận được tin báo, các lực lượng chức năng công an tỉnh Bình Định.
Phối hợp với công an phường Ngô Mây đến hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ việc.
Bước đầu, cơ quan chức năng xác định em V có tiền sử bệnh tim.
nên bị ngã cầu thang dẫn đến tử vong.
Trước đây, du khách được khuyên nên đặt vé máy bay vào thứ ba để có được chuyến bay tốt nhất.
Điều này chí ít từng đúng trong thập kỷ trước.
Khi ngày thứ ba, các hãng hàng không thường tung ra các đợt giảm giá.
Song ở hiện tại, lời khuyên này không hẳn chính xác.
Các hãng hàng không chỉ công bố doanh số bán hàng vào các ngày thứ ba.
Và không phải lúc nào cũng có doanh số bán hàng ngang bằng với đối thủ cạnh tranh.
Theo nghiên cứu năm 2021 của Expedia, ngày đặt vé máy bay rẻ nhất là ngày Chủ nhật.
Khi so sánh giá chuyến bay trong khoảng từ thứ Sáu đến Chủ nhật.
Expedia nhận thấy du khách tiết kiệm được 5% đối với các chuyến bay nội địa.
Và 15% đối với các chuyến bay quốc tế.
trong bốn năm qua chủ nhật là ngày tốt nhất
Chủ nhật là ngày tốt nhất trong tuần để đặt vé máy bay.
Một nghiên cứu khác vào năm 2022 do Google khảo sát qua các chuyến đi khởi hành.
Từ 4.000 thị trường hàng đầu ở Hoa Kỳ.
Kết quả cho thấy giá vé máy bay vào các ngày thứ ba, thứ tư và thứ năm.
Rẻ hơn trung bình 1,9% so với các chuyến bay vào thứ Bảy và Chủ nhật.
Tuy nhiên, kết luận của Google khi công bố kết quả nghiên cứu của mình.
Việc mua vé vào một ngày nhất định trong tuần không có nhiều giá trị.
Câu hỏi đặt ra là khi nào thời điểm tốt nhất để đặt vé máy bay?
Đối với các chuyến bay quốc tế, theo nghiên cứu do Expedia thực hiện.
Cần đặt trước ít nhất 6 tháng.
Nghiên cứu cho thấy khách hàng sẽ tiết kiệm được trung bình 10% nếu đặt trước nửa năm.
Còn theo nghiên cứu về giá vé máy bay của Google với hai loại chuyến bay quốc tế khác nhau.
Đối với các chuyến bay đến châu Âu, Google nhận thấy các ưu đãi tốt nhất sẽ xuất hiện.
Trong vòng 129 ngày, nhưng có thể nằm trong khoảng từ 50 đến 179 ngày trước khi khởi hành.
Theo thống kê, ngày tốt nhất để đặt vé máy bay là 59 ngày.
Nhưng giá vé thấp nhất lại xuất hiện trong khoảng từ 37 đến 87 ngày trước khi khởi hành.
Một lý do khác để đặt trước chuyến bay quốc tế là tận dụng cơ hội giảm giá.
Giá vé máy bay nhìn chung vẫn không thay đổi ở hầu hết các hãng hàng không.
Với các chuyến bay nội địa, các nghiên cứu cho thấy không cần phải đặt chuyến bay quá xa để có được ưu đãi tốt.
Theo nghiên cứu của Đặt xe Việt, thời điểm lý tưởng là từ 28 đến 35 ngày trước khi khởi hành.
Trong khi đó, nghiên cứu của Google cho thấy giá vé máy bay chạm đáy 44 ngày trước khi khởi hành.
Tuy nhiên, cả hai nghiên cứu đều có cùng một đồng thuận, nên đặt vé ít nhất 21 ngày trước ngày khởi hành.
Nếu đi du lịch trong thời gian ngắn và điểm đến cố định, có thể tự săn vé máy bay bằng nhiều cách.
Chẳng hạn các chuyến bay rẻ hơn thường vào những thời điểm ít hấp dẫn hơn, chẳng hạn như sáng sớm hay tối muộn.
Ngoài ra, giá vé máy bay có thể rẻ hơn nếu chuyến có nhiều điểm dừng, thời gian quá cảnh dài.
Khách hàng cũng có thể tìm kiếm qua Google chuyến bay để chống điểm đến và nhấp vào khám phá.
Google sẽ hiển thị chi phí thấp nhất.
Cho các điểm đến trên toàn thế giới. Công trình cầu qua cửa biển Thuận An, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế được cho là cây cầu vượt biển dài nhất miền Trung.
Nhịp chính với cáp hỗn hợp dài và cao nhất nước.
Dự án tuyến đường ven biển qua tỉnh Thừa Thiên Huế và cầu qua cửa biển Thuận An nối xã Hải Dương với phường Thuận An, thành phố Huế.
Giai đoạn 1 do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông tỉnh này làm chủ đầu tư.
Công trình có tổng mức đầu tư 2.400 tỷ đồng, được khởi công xây dựng vào tháng 3 năm 2022, thực hiện với thời gian 3 năm.
Quy mô tuyến dài gần 8 km, trong đó phần cầu dài khoảng 2,3 km, mặt cắt ngang tuyến 26 m, bề rộng 20 m.
Khi hoàn thành, đây sẽ là cây cầu vượt cửa biển dài nhất miền Trung với nhịp chính dài 218 m, cao 40 m.
Đây cũng là nhịp cầu dầm cáp hỗn hợp dài và cao nhất cả nước hiện nay.
Đến nay, gần 2 năm sau ngày khởi công, hình hài dự án đã lộ diện.
Riêng cầu đã thi công đạt hơn 50% kế hoạch, trong đó hai trụ chính T27 và T26 là những hạng mục khó nhất nằm giữa biển đã hoàn thành hơn 50% kế hoạch.
Các hạng mục trên mặt biển cũng đang được đẩy nhanh tiến độ.
Dự án được đánh giá có tiến độ giải ngân vốn đầu tư công tốt nhất hiện nay trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ở hai phía đầu cầu Hải Dương và Thuận An, các đơn vị thi công đã triển khai nhiều hạng mục thi công thân.
Xà mũ trụ, lao lắp, đổ bê tông dầm.
Vướng mắc lớn nhất hiện nay đối với dự án tuyến đường bộ ven biển và cầu qua cửa Thuận An là công tác đền bù giải phóng mặt bằng.
Theo Phó Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Huế, phạm vi giải phóng cho giai đoạn 1 của dự án.
Thuộc địa bàn xã Hải Dương và phường Thuận An, có tổng diện tích đất thu hồi khoảng hơn 31 hectare, gồm đất ở, đất trồng lúa và đất nuôi trồng thủy sản, đất mồ mả.
Đến nay, công tác giải phóng mặt bằng tại địa bàn xã Hải Dương đã cơ bản xong phần đất ở, đất sản xuất.
Còn 34 lăng mộ có kiến trúc phức tạp đang được một đơn vị độc lập rà soát, lập dự án để có cơ sở đền bù.
Đối với phường Thuận An, đến nay đã hoàn thành công tác giải phóng mặt bằng 4,1 ha đất rừng phòng hộ, cơ bản hoàn thành di rời lăng mộ.
Tổng số hộ có đất ở cần giải tỏa là 229 hộ, trong đó có 120 trường hợp bố trí tái định cư.
Chính quyền đã hoàn thành việc kiểm đếm.
Kê khai nguồn gốc sử dụng đất đối với các hộ giải tỏa thuộc dự án.
Riêng các thửa đất có nguồn gốc lấn chiếm, không đủ điều kiện đền bù, bố trí tái định cư.
Chính quyền địa phương, các cơ quan liên quan đang vận động người dân trả lại đất cho nhà nước.
Tương tự là dự án đường Nguyễn Hoàng và cầu vượt sông Hương được khởi công xây dựng từ tháng 12 năm 2022.
Với tổng mức đầu tư giai đoạn hoàn thiện hơn 2.281 tỷ đồng, trong đó giai đoạn 1 hơn 1.855 tỷ đồng.
Dự án thuộc tuyến đường vành đai 3 kết nối liên thông hai đô thị vệ tinh, thị xã Hương Trà và Hương Thủy.
Với thành phố Huế của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đây là công trình giao thông cấp đặc biệt được chọn lọc qua nhiều đợt thi tuyển.
Ý tưởng kiến trúc độc đáo, hài hòa với danh lam thắng cảnh, di sản và văn hóa Huế.
Theo Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Huế, để thi công dự án cần thu hồi 356.705 m hai đất.
Của hơn 160 hộ gia đình tại phường Kim Long và phường Đúc.
Trong đó phường Đúc.
Khu vực bờ nam dự án có 105 thửa đất phải thu hồi.
Đến nay, thành phố Huế đã phê duyệt phương án đền bù, giải phóng mặt bằng cho 83 trên 105 thửa tại phường Đúc.
Tổng giá trị gần 112 tỷ đồng, còn 14 thửa chưa duyệt do chưa có kết quả thẩm định về đất.
Và 8 trường hợp thu hồi đất thiếu xác nhận tình trạng nhà đất của chính quyền địa phương.
Hiện mới chỉ có 53 trên 105 thửa đất tại phường Đúc bàn giao mặt bằng.
Các thửa còn lại bị thu hồi một phần, đang vận động người dân tiếp tục bàn giao.
Các hộ dân nằm trong diện tái định cư sẽ được bố trí đất tại khu quy hoạch Bầu Vá 3 và 4.
Khu Lịch Đợi, phường Thủy Xuân, tp Huế để xây dựng nhà ở ổn định.
Tại dự án có nhiều thửa còn vướng mắc hộ phụ cùng chung sống trên một thửa đất ở bị thu hồi liên quan đến sổ hộ khẩu.
Các trường hợp này chưa đảm bảo đầy đủ các tiêu chí theo quy định để bố trí tái định cư nên người dân chưa giao đất cho nhà nước.
Theo Phó Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Huế, thành phố Huế đang nghiên cứu để có phương án hỗ trợ các hộ dân bị thu hồi đất, đảm bảo ổn định đời sống một cách tốt nhất.
Công tác đền bù, giải phóng mặt bằng dự án đường Nguyễn Hoàng và cầu vượt sông Hương còn gặp khó khăn khi có 15 hộ trùng lặp với dự án đường đi bộ dọc bờ sông Hương kéo dài.
Tiếp nối từ cầu Giã Viên đến đoạn gần giao với đường Huyền Trân Công Chúa thuộc địa phận phường Đúc.
Đặc biệt là hộ dân nằm ngay mố trụ cầu vượt sông Hương chưa chấp nhận bàn giao mặt bằng do còn thắc mắc chính sách bố trí tái định cư.
Với những du khách lần đầu đến với vùng sông nước miền Tây, bên cạnh khám phá ẩm thực, vườn trái cây thì nhiều người lại thích thú khi được trải nghiệm chèo ghe xuồng nơi đây.
Miền Tây được thiên nhiên ưu ái với hệ thống sông ngòi kênh rạch chằng chịt. Cũng bởi thế mà du lịch nơi đây luôn gắn liền với các hoạt động trên sông nước, miệt vườn hay những cù lao xanh mát.
Riêng thành phố Cần Thơ được mệnh danh là đô thị miền sông nước. Trong đó, chợ nổi Cái Răng lại mang nét đặc trưng của các khu chợ nổi miền Tây, phiên chợ nhộn nhịp, thuyền ghe dập dìu trao đổi mua bán, người dân và du khách cùng giao lưu văn hóa.
Một sớm cuối tuần lênh đênh trên sông nước chợ nổi Cái Răng, du khách có thể cảm nhận rõ hình ảnh gần gũi của những chiếc thuyền ghe xuồng như trở thành một phần cuộc sống của các thương hồ và người dân nơi đây, tạo nét mộc mạc bình dị giữa khu chợ sầm uất của vùng đất Tây Đô.
Trên hành trình khám phá chợ nổi Cái Răng, du khách thường dừng chân ghé tham quan vườn sinh thái Tư Dũng, xã Nhân Nghĩa, huyện Phong Điền.
Bên cạnh thưởng thức đơn ca tài tử, ẩm thực, vườn trái cây thì nhiều du khách bày tỏ sự hào hứng, thích thú khi được trải nghiệm chèo xuồng ba lá.
Mê mẩn với không gian sông nước miền Tây, một du khách từ Hà Nội đã chuẩn bị cho mình bộ trang phục truyền thống, áo bà ba, quần sa tanh, thêm chiếc nón lá để check-in, chụp ảnh bên chiếc xuồng ba lá.
Một chủ vườn sinh thái cho hay, nơi đây chủ yếu chuyên về miệt vườn, nào là cây ăn trái, ẩm thực đồng quê, bánh dân gian, kết hợp văn nghệ đờn ca tài tử.
Đặc biệt, khu du lịch sinh thái phát triển, các phương tiện ghe xuồng không chỉ xuất hiện trên chợ nổi mà còn được nhà vườn đưa vào khai thác du lịch.
Nhiều du khách rất thích trải nghiệm chèo xuồng trong không gian xanh mát.
Chủ vườn sinh thái cũng chia sẻ các sản phẩm du lịch thường thu hút du khách ở nhiều tỉnh thành và đặc biệt là khách quốc tế khá đông.
Mỗi ngày đón khoảng 500 lượt khách quốc tế, hiện đang chuẩn bị cho dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 sắp tới, dự kiến lượng khách sẽ tăng cao.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.